Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án tử hình đối với 4 bị cáo tham gia mua bán vận chuyển 45 kg ma túy từ Lào vào thành phố Hồ Chí Minh.
Các bị cáo bị tuyên phạt gồm Võ Anh Đạt, trú tại Hà Tĩnh, Đặng Xuân Anh, trú tại Đồng Tháp, Nguyễn Hòa Hiệp và Hoàng Trung Hậu, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Theo cáo trạng vào tháng 9 năm 2021, Bùi Thiện Nhân trú tại thành phố Hồ Chí Minh gọi Đạt thỏa thuận mua 45 kg ma túy với giá là 11,3 tỷ đồng.
Sau đó Đạt đến cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh mua của một người bên Lào số ma túy trên với giá 5 tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 9 năm 2021, Đạt mang số ma túy vào Nam để giao.
Sau đó Nhân thuê Đặng Xuân Anh, Hoàng Trung Hậu và Nguyễn Hòa Hiệp nhận và vận chuyển mang đến tp hcm.
Với giá là 100 triệu đồng.
Sau khi nhận hàng xong, Hậu mang về nhà cất giấu.
Đến ngày 30 tháng 9 năm 2021, khi Hậu đang vận chuyển số ma túy trên giao cho Nhân.
Thì bị công an Đồng Nai bắt giữ.
Liên quan đến vụ án, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai cũng tuyên phạt bị cáo Trương Tấn Đạt.
Trú tại huyện Xuân Lộc, 2 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể, trong quá trình điều tra, phát hiện Trương Tấn Đạt đã mua ma túy từ Hiệp về để sử dụng và tàng trữ.
Đối với Bùi Thiện Nhân, người mua 45 kg ma túy từ Võ Anh Đạt.
Hiện đang bị công an tp Hồ Chí Minh bắt tạm giam.
Trong một vụ án khác, do thời hạn điều tra đã hết nên công an Đồng Nai tách ra để điều tra khởi tố sau.